Thưa quý vị, vậy là chỉ còn 2 ngày nữa là đến kỳ nghỉ lễ trọng đại giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
và Quốc tế Lao động 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Sau hơn 2 năm chống dịch đầy căng thẳng, cùng những đợt phong tỏa nghiêm ngặt, cách ly xã hội.
Chắc hẳn mỗi chúng ta đều rất mong đợi đón chờ khoảng thời gian nghỉ lễ kéo dài 4 ngày này.
Để có thể dành những phút giây nghỉ ngơi, thư giãn bên gia đình và bạn bè.
Do đó, vấn đề thời tiết là vấn đề đang nhận được sự quan tâm hàng đầu.
Vì yếu tố này ảnh hưởng trực tiếp tới các kế hoạch vui chơi dịp nghỉ lễ.
Tuy nhiên, trái với mong muốn của nhiều người thì tình hình thời tiết lại được dự báo là có chiều hướng phức tạp.
Mới đây ngày 28 tháng 4, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Hoàng Phúc Lâm cho biết.
Hiện có một vùng áp thấp di chuyển từ miền trung Philippines và đi vào vùng biển phía đông nam Biển Đông.
Đáng chú ý, vùng áp thấp này có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới với xác suất khoảng 50.
Dự báo khoảng ngày 29-30 tháng 4, vùng áp thấp này có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Xác suất mạnh lên áp thấp nhiệt đới khoảng 50.
Đến 60%. Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau có mưa rào và dông.
Trong mưa dông cần đề phòng tố, lốc và gió giật mạnh.
Theo Phó Giám đốc Hoàng Phúc Lâm, từ đêm 30 tháng 4 sáng mùng 1 tháng
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc, gió trên vịnh Bắc Bộ, Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi mạnh dần lên cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Đề cập đến xu thế mưa trong những ngày tới, Phó Giám đốc Hoàng Phúc Lâm cho rằng.
Từ đêm 30 tháng 4 sáng mùng 1 tháng 5, khu vực Bắc Bộ và từ ngày mùng 1 đến mùng 2 tháng 5.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng xuất hiện một đợt mưa.
Vừa, mưa to, cục bộ có mưa rất to và dông.
Từ ngày 29 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5, khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa rông trên diện rộng, cục bộ có mưa to đến rất to và rông.
Phó Giám đốc Hoàng Phúc Lâm nhấn mạnh trong giai đoạn chuyển mùa với nền nhiệt độ cao.
Mưa dông xảy ra thường kèm các hiện tượng thời tiết rất nguy hiểm như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia tiếp tục theo dõi chặt chẽ.
Và cập nhật bổ sung khi tình hình thiên tai có thay đổi.
Thông tin về thời tiết và thiên tai nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sẽ được cập nhật hàng ngày.
Trên cổng thông tin điện tử của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày 28 tháng 4, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Cà Mau, Kiên Giang.
Yêu cầu chủ động ứng phó với vùng áp thấp trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm.
Văn bản dẫn thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Hiện nay trên vùng biển phía đông của khu vực Nam Biển Đông đang hình thành một vùng áp thấp.
Lúc 7 giờ sáng nay 28 tháng 4, vùng áp thấp có vị trí khoảng 7,5 đến 8,5 độ Vĩ Bắc, 115,5 đến 116,5 độ Kinh Đông.
Dự báo từ nay đến ngày 30 tháng 4, vùng áp thấp này có khả năng mạnh thêm và di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
hướng về khu vực Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, ngày và đêm 28 tháng 4, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và dông mạnh.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8. Sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do vùng áp thấp trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm.
Và thời tiết nguy hiểm trên biển, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố.
Triển khai thực hiện việc chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo về diễn biến của vùng áp thấp trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm.
Các tỉnh, thành phố cần thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu.
Có thể xảy ra.
Các tỉnh, thành phố sẵn sàng lực lượng, phương tiện để kịp thời cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Đồng thời trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã thông tin trong những video trước, tình hình thời tiết trên cả nước.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay được nhận định là xấu do tác động của một số loại hình thiên tai.
Như gió mùa đông bắc, áp thấp nhiệt đới trên biển, dự báo mưa diện rộng trên cả nước.
Tuy nhiên, nếu quý vị theo dõi kỹ thì vẫn có thể sắp xếp những khoảng thời gian phù hợp.
Để những ngày lễ diễn ra trọn vẹn mà không bị ảnh hưởng bởi tác động ngoài trời.
Vì vậy, ngay sau đây, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị cập nhật dự báo thời tiết mới nhất.
Các khu vực trên cả nước trong 2 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Cụ thể, thủ đô Hà Nội ngày 30 tháng 4 trời có mây, không mưa, có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 25 đến 29 độ C.
Từ đêm 30 tháng 4 do tác động của gió mùa đông bắc tràn về, Hà Nội có mưa rào và dông.
Thời gian mưa lớn nhất tập trung vào đêm 30 tháng 4 và sáng mùng 1 tháng 5.
Cũng từ mùng 1 tháng 5 trời chuyển mát với nhiệt độ trong ngày dao động từ 22 đến 25 độ C.
Ngày mùng 2 tháng 5 trời nhiều mây, không mưa, trời mát với nhiệt độ trong ngày từ 20 đến 25 độ C.
Sang ngày mùng 3 tháng 5 trời hửng nắng, không mưa.
Nhiệt độ dao động trong ngày từ 20 đến 27 độ C.
Tại Hải Phòng, nơi có điểm du lịch Cát Bà, Đồ Sơn, ngày 30 tháng 4 có mây, có mưa rào, nắng gián đoạn.
Nhiệt độ dao động từ 25 đến 30 độ C.
Từ đêm 30 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5, khu vực này nhiều mây, có mưa rông.
Nhiệt độ trong ngày dao động từ 23 đến 25 độ.
Sang ngày mùng 2 tháng 5 trời khô ráo, nhiệt độ dao động từ 20 đến 25 độ C.
Ngày mùng 3 tháng 5 trời hửng nắng.
Không mưa, nhiệt độ dao động từ 20 đến 27 độ C.
Tại Lào Cai, nơi có Sapa, thứ Bảy trời có mưa rào và dông.
Nhiệt độ trong ngày từ 26 đến 32 độ C.
Riêng Sapa là 17 đến 22 độ C.
Ngày mùng 1 tháng 5 trời tiếp tục nhiều mây, có mưa vừa.
Nhiệt độ dao động trong ngày từ 25 đến 28 độ C.
tại sapa từ mười một mười tám độ c
Đến 18 độ C. Ngày mùng 2 tháng 5 trời nhiều mây, không mưa.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 22 đến 27 độ C.
Tại Sapa là 9 đến 16 độ C.
Ngày mùng 3 tháng 5, khu vực này có mây, không mưa, trời hửng nắng.
Với nhiệt độ trong ngày từ 22 đến 29 độ C.
Tại Sapa là 10 đến 18 độ C.
Tại Quảng Ninh, Hạ Long, ngày 30 tháng 4 trời nắng không mưa.
Nhiệt độ dao động từ 25 đến 29 độ C.
Ngày mùng 1 tháng 5, nhiều mây, có mưa, mưa rào.
nhiệt độ giao động từ hai mươi hai hai mươi năm độ c
22 đến 25 độ C. Ngày hai.
Tháng 5 trời không mưa, nhiều mây, nhiệt độ dao động từ 22 đến 25 độ C.
Ngày mùng 3 tháng 5 trời nắng, không mưa.
Nhiệt độ dao động từ 20 đến 27 độ C.
Tại Thanh Hóa, Sầm Sơn, trời nhiều mây, có mưa rào và dông.
Trong 3 ngày từ 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5.
Ngày mùng 3 tháng 5 trời tạnh ráo, nhiều mây.
Nhiệt độ ngày 30 tháng 4 là 25 đến 30 độ C.
ngày mùa một tháng năm là hai mươi ba hai mươi năm độ c

Ngày mùng 2 tháng 5 là 20 đến 24 độ C.
Và ngày mùng 3 tháng 5 là 19 đến.
Tại Nghệ An, Cửa Lò, mưa tập trung trong 3 ngày.
Từ 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 5.
Sau đó trời nhiều mây, không mưa.
Nhiệt độ ngày 30 tháng 4 là 25 đến 31 độ C.
Ngày mùng 1 tháng 5 là 23 đến 25 độ C.
Ngày mùng 2 tháng 5 là 20 đến 24 độ C.
Ngày mùng 3 tháng 5 là 19 đến 26 độ C.
Khu vực Trung Nam Bộ, nơi có nhiều điểm.
Du lịch nổi tiếng như Đà Nẵng, Hội An, Quy Nhơn, Phú Yên, Nha Trang.
Trong 4 ngày nghỉ có khả năng xảy ra mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to đến rất to và dông.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày mùng 3 tháng 5 cũng có mưa, mưa vừa và dông.
Cục bộ có mưa to.
Tuy nhiên, thời gian mưa dông chủ yếu tập trung vào chiều và tối.
Ban ngày nhiều mây, mưa gián đoạn.
Ngoài ra, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn.
Quốc gia hiện nay 28 tháng 4, một vùng áp thấp di chuyển từ miền trung Philippines.
và đi vào vùng biển Đông Nam Biển Đông.
Dự báo khoảng ngày 29, 30 tháng 4, vùng áp thấp này có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Xác suất mạnh lên áp thấp nhiệt đới khoảng 50.
Đến 60%. Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Có mưa rào và dông.
Trong mưa dông cần đề phòng tố, lốc và gió giật mạnh.
Cơ quan khí tượng cũng khuyến cáo trong giai đoạn chuyển mùa.
Với nền nhiệt độ cao, mưa dông xảy ra thường kèm theo các hiện tượng thời tiết rất nguy hiểm.
Như lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì vậy, người dân khu vực biển và miền núi cần chú ý đảm bảo công tác phòng chống ảnh hưởng của thời tiết.
Chủ động ứng phó với hình thái thời tiết cực quan để hạn chế các tình huống không mong muốn xảy ra.
Quý vị thân mến, vừa rồi là cập nhật dự báo thời tiết mới nhất dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị trong video ngày hôm nay.
Hy vọng rằng với những thông tin hữu ích trên sẽ giúp quý vị có sự chuẩn bị phù hợp.
Để bản thân tận hưởng trọn vẹn từng phút giây ý nghĩa nhất bên gia đình và bạn bè thời gian nghỉ lễ sắp tới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Và cũng đừng quên nhấn like, subscribe kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
để cập nhật thêm về diễn biến thời tiết những ngày tiếp theo